Tối ngày 19 tháng 3 tại công viên Lê Văn Tám, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, Hội sách thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10 với chủ đề.
Sách Văn hóa Hội nhập và Phát triển chính thức khai mạc.
Hội sách năm nay có 900 gian hàng tiêu chuẩn của 175 đơn vị hoạt động trên lĩnh vực xuất bản và phát hành sách tham dự. Kính thưa quý vị đại biểu, ban tổ chức
Gồm các nhà xuất bản trong và ngoài nước, công ty phát hành sách tại thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và các tỉnh thành phố trong cả nước.
Trong đó có khoảng 350.000 tên sách với hơn 35 triệu bản sách được trưng bày tại hội sách.
Bên cạnh giới thiệu sách, hội sách còn có các nội dung như triển lãm hội sách thành phố qua 10 lần hình thành và phát triển.
Các hoạt động nghiệp vụ của các nhà xuất bản.
Trong thời gian diễn ra hội sách, độc giả sẽ được giảm giá từ 10 đến 20% khi mua tất cả các mặt hàng sách, đồ dùng học tập, văn phòng phẩm.
Đây không chỉ là một hội sách thông thường mà còn thể hiện nét đẹp của thành phố Hồ Chí Minh, văn minh nghĩa tình.
Và cũng là dịp để người dân có thêm nhiều cơ hội tiếp cận nhiều cuốn sách mới, sách hay vừa được phát hành.
Đồng thời phát triển văn hóa đọc của người dân thành phố nói riêng và người dân cả nước nói chung.
Tại hội sách, nhiều hoạt động giao lưu tác giả tác phẩm mới cũng được tổ chức nhằm giúp các nhà xuất bản.
Công ty phát hành sách tiếp cận nhiều hơn nữa với các độc giả, từ đó nắm bắt được thị hiếu.
Nhu cầu đọc sách của người dân thành phố.
Trong thời gian 3 ngày cuối của hội sách, độc giả có cơ hội sở hữu những cuốn sách giảm giá đến 50%.